Thành phố Hồ Chí Minh nằm trong khu vực có bức xạ mặt trời mạnh, số giờ nắng trung bình là 6,8 tiếng một ngày và liên tục quanh năm.
Cường độ bức xạ khá cao lên tới 4,3 MWp một ngày nên tiềm năng phát triển và khai thác năng lượng mặt trời là rất lớn.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Đây là hộ gia đình ông Quán Đoàn 1, số nhà 351/5 Lê Đức Thọ, khu phố 4, phường 6, quận Gò Vấp.
Thấy được tiềm năng và lợi ích từ điện mặt trời, gia đình ông đã đầu tư để lắp đặt hệ thống điện mặt trời áp mái.
Đây là một cái điều kiện rất là thuận lợi, tức là điện xanh sạch, tức là ngoài cái sử dụng tức là trong gia đình rồi á.
Thì chú vẫn có cái phần dư để bán cho điện lực với cái công suất mà chú sử dụng không hết.
Sau khi Thủ tướng ban hành quyết định số 11 về cơ chế khuyến khích phát triển điện mặt trời.
công ty điện lực thành phố cũng đã ban hành nhiều cơ chế
Thành phố cũng đã ban hành nhiều cơ chế chính sách hệ thống điện mặt trời áp mái.
Phục vụ sinh hoạt và sản xuất, hệ thống điện mặt trời vừa thân thiện với môi trường.
Và cũng góp phần giảm tải điện năng cho hệ thống điện lưới quốc gia.
Với cái tiềm năng của thành phố Hồ Chí Minh là lên đến hơn 2.000 MW khả thi, khả dụng.
Thì tổng ty hy vọng là trong những năm sắp tới đây cũng là cái điều kiện để các cái doanh nghiệp.
Người dân có thể đầu tư và góp phần là cùng với lại ngành điện đảm bảo được cái nguồn điện cho Thành phố Hồ Chí Minh.
Tính đến cuối tháng 8 năm 2019, đã có 3.138 khách hàng trên địa bàn thành phố.
Lắp đặt hệ thống điện mặt trời áp mái với công suất 37,61 MWp.
Trong đó có 2.818 khách hàng đã nối lưới và đăng ký bán lại phần điện dư cho ngành điện.
Với tổng số tiền điện đã thanh toán cho khách hàng là 3,03 tỷ đồng.
Trong vòng 2 năm vừa qua.
Công ty Cổ phần Đầu tư Điện Xanh đã thi công lắp đặt hơn 400 công trình hộ gia đình.
Tại thành phố Hồ Chí Minh với tổng công suất là 2 MW peak.
Về phía Tổng công ty Điện lực thành phố đã có 20 đơn vị trực thuộc hoàn tất công tác.
Lắp đặt hệ thống điện mặt trời nối lưới tại trụ sở đơn vị với tổng công suất lắp đặt là 1.227 MWp.
Hiện nay các đơn vị còn lại đang triển khai lắp đặt hệ thống điện mặt trời nối lưới.
Với tổng công suất lắp đặt ước tính là 4,23 MWp, dự kiến đưa vào vận hành vào cuối năm 2020.